Ngày hôm nay, mùng 2 tháng 11 tại thành phố Bạc Liêu.
Ubnd tỉnh Bạc Liêu và Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Đã tổ chức lễ ký kết thỏa thuận hợp tác đào tạo nguồn nhân lực giai đoạn hai nghìn.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu và Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ký kết hợp tác thực hiện 4 chương trình trọng tâm bao gồm.
Hợp tác và phát triển nguồn nhân lực.
Hợp tác về chương trình nâng cao chất lượng tăng trưởng.
Năng lực cạnh tranh của kinh tế tỉnh Bạc Liêu.
Hợp tác về nghiên cứu khoa học, chuyển giao công nghệ.
Hỗ trợ thực hiện kế hoạch chiến lược phát triển trường Đại học Bạc Liêu.
Ngoài ra, hai bên sẽ phối hợp đào tạo nguồn nhân lực trong các lĩnh vực khoa học.
Như là kỹ thuật công nghệ, tự nhiên, xã hội nhân văn, sức khỏe, công tác xã hội.
Kinh tế luật, quản lý, du lịch, nông nghiệp, công nghiệp.
Và trong đó thời gian tới hai bên chú trọng đào tạo nguồn nhân lực có trình độ đào tạo là tiến sĩ, thạc sĩ.